Trước đó vào tối qua, tại chợ Bách Hóa huyện Tam Nông thuộc khóm 2 thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp cũng đã xảy ra một vụ cháy nghiêm trọng làm thiệt hại gần 10 tỷ đồng.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Hồng Ngự đã huy động 3 xe chữa cháy nhanh chóng đến hiện trường tham gia chữa cháy.
Ngoài ra, công an huyện huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ cùng lực lượng quân sự huyện, lực lượng vườn quốc gia Tràm Chim và quần chúng nhân dân tại chỗ tập trung chữa cháy, bảo đảm an ninh trật tự.
Đến khoảng 23 h 30 phút cùng ngày đã ngăn chặn được đám cháy không lây lan. Đến 0 giờ thì dập tắt.
Tuy nhiên, 21 kiosk đã bị cháy hoàn toàn, thiệt hại ước tính gần 10 tỷ đồng.
Được biết, trước mắt chính quyền địa phương đã hỗ trợ mỗi chủ kiosk 4 triệu đồng để khắc phục hậu quả.
Nguyên nhân các vụ cháy đang được ngành chức năng tiến hành điều tra.